Để đạt được mục tiêu có 1 triệu doanh nghiệp hoạt động hiệu quả vào năm 2020 thì một trong những tiêu chí quan trọng mà các doanh nghiệp cần phải có đó là văn hóa doanh nghiệp.
Văn hóa doanh nghiệp quyết định đến sự phát triển bền vững của một doanh nghiệp chính là nội dung cuộc tọa đàm do báo Kinh tế và Đô thị phối hợp cùng với Hiệp hội Doanh nghiệp nhỏ và vừa thành phố Hà Nội, Hiệp hội Phát triển Văn hóa Doanh nghiệp Việt Nam tổ chức.
Khách hàng có thể nhận diện rõ một thương hiệu thông qua văn hóa doanh nghiệp mà doanh nghiệp đó tạo ra. Ở Việt Nam có thể kể đến Viettel, Vinamilk hay Vietcombank.
Văn hóa doanh nghiệp đã giúp những thương hiệu tạo ra bản sắc riêng, góp phần giúp doanh nghiệp tạo dựng được chỗ đứng vững chắc trên thị trường.
Tại buổi tọa đàm, các khách mời nhấn mạnh, trong bối cảnh nền kinh tế thị trường, sự cạnh tranh mang tính toàn diện hơn.
Vì vậy, xây dựng văn hóa doanh nghiệp ngay từ đầu sẽ tạo điều kiện cho doanh nghiệp tìm ra được lợi thế cạnh tranh và phát triển bền vững. Doanh nghiệp khi anh thiếu vốn, anh có thể đi vay, thiếu công nghệ, kỹ thuật anh có thể đầu tư, thiếu nhân sự anh tuyển dụng, và nhân sự của anh yếu anh có thể đào tạo bồi dưỡng. Tuy nhiên là doanh nghiệp không thể bỏ tiền để mua cái sự đồng lòng cam kết của các cái thành viên trong tổ chức. Vì lẽ đó cho nên chúng tôi cho rằng xây dựng văn hóa doanh nghiệp sẽ góp phần để giúp doanh nghiệp phát triển bền vững.
Trên thực tế tại Việt Nam, hầu hết các doanh nghiệp vừa và nhỏ, doanh nghiệp siêu nhỏ chưa thực sự quan tâm hoặc thiếu điều kiện để xây dựng văn hóa doanh nghiệp của mình.
Cuộc vận động xây dựng văn hóa doanh nghiệp do Thủ tướng Chính phủ phát động đã được triển khai mạnh mẽ tại nhiều tỉnh thành và đi vào đời sống của cộng đồng doanh nghiệp Việt Nam.
Chúng tôi sẽ hướng dẫn cho các doanh nghiệp khởi nghiệp có các bước để các bạn ấy xây dựng văn hóa doanh nghiệp của mình.
Trong đấy văn hóa doanh nghiệp thì nó sẽ có ba nền tảng: tầng sâu, tầng trung và tầng mặt.
Tầng sâu nó chính là tầm nhìn, quan điểm của cái chủ doanh nghiệp trong việc phát triển doanh nghiệp đấy.
Về văn hóa tầng trung thì chúng ta cũng có thể đều thấy nó tất nhiên nó dựa trên chuẩn mực về pháp luật cũng như chuẩn mực về đạo đức, như là quy định nội quy của doanh nghiệp.
Và văn hóa tầng mặt đấy là chính là những cái yếu tố bên ngoài mà chúng ta có thể thấy được, ví dụ như là đồng phục, slogan hoặc là những cái cách mọi người giao tiếp ứng xử với nhau.
Nó không nhất thiết về mặt quy định nhưng nó lại ảnh hưởng rất nhiều đến hình ảnh và thương hiệu của doanh nghiệp đấy.
Xây dựng văn hóa doanh nghiệp đã tạo nên thành công cho các doanh nghiệp của Nhật Bản, Hàn Quốc.
Đó là minh chứng rõ nét để các doanh nghiệp của chúng ta hiểu rằng phát triển bền vững cần gắn với xây dựng văn hóa doanh nghiệp, đặc biệt trong bối cảnh hội nhập.